Với sự tăng cường chi viện đúng lúc và cần thiết của lực lượng cảnh sát giao thông đã giúp cho các trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội cũng như là thành phố Hồ Chí Minh giảm nhiệt quá tải với hơn 35.000 phương tiện được đăng kiểm.
Theo đó, từ ngày 11 tháng 3 cho đến hết ngày 30 tháng 3, ngay sau khi lực lượng cảnh sát giao thông được triển khai đến các trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã giúp cho các dây chuyền đăng kiểm hoạt động với hiệu quả và công suất tối đa, giảm tải tình trạng người dân phải chờ đợi gây ùn tắc giao thông so với thời gian trước đó.
Qua thống kê riêng tại Hà Nội, cảnh sát giao thông đã hỗ trợ kiểm định 14.378 phương tiện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông đã hỗ trợ kiểm định cho 21.136 phương tiện.
Việc tăng cường lực lượng cho các trung tâm đăng kiểm thể hiện phương châm.
Đâu dân cần, cảnh sát giao thông có, đâu dân khó, có cảnh sát giao thông.